Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện đang xảy ra tình trạng nhiều nhà máy dăm gỗ tự ý xây dựng và hoạt động trái phép.
Trong khi đó, các ngành chức năng của địa phương vẫn thiếu quyết liệt trong công tác xử lý các đơn vị vi phạm.
Điều này không chỉ làm ảnh hưởng đến môi trường đầu tư trên địa bàn tỉnh mà còn tạo ra nguy cơ khủng hoảng nguồn nguyên liệu gỗ.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Sau 3 lần kiểm tra của Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Sơn, đến lượt Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Linh đã thành lập đoàn liên ngành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Long Sơn trên địa bàn.
Mặc dù công ty sản xuất dăm gỗ này chưa được cấp phép nhưng vẫn đang hoạt động bình thường.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu công ty dừng sản xuất, thế nhưng hoạt động thu mua và chế biến gỗ dăm vẫn được đơn vị này triển khai. Thời điểm kiểm tra chúng tôi vẫn đang xin giấy phép. Vẫn đang xin nghĩa là chưa có, đúng không? Đấy, đấy chưa có, đúng là nói là chưa có. Đấy. Chưa được cấp phép. Chưa cấp phép. Việc chấp hành pháp luật cũng như chỉ đạo của Ủy ban xã thì công.
Cũng xem thường là Ủy ban xã. Ngay cả khi có quyết định xử phạt của đoàn kiểm tra liên ngành, công ty Bắc Long Sơn cũng không chấp hành. Vì đối với các đơn vị đã vi phạm thì huyện kiên quyết đình chỉ hoạt động của các nhà máy. Huyện phân công cho các.
Thành viên thường xuyên kiểm tra giám sát, nếu cố tình vi phạm thì huyện sẽ báo cáo Ủy ban tỉnh cũng như các biện pháp của huyện để kiên quyết để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện tại tỉnh Quảng Trị chỉ quy hoạch từ 12 đến 13 nhà máy sản xuất dăm gỗ nhằm ổn định nguồn nguyên liệu.
Tuy nhiên trên thực tế, hiện có hơn 25 nhà máy sản xuất dăm gỗ đang hoạt động trên địa bàn, trong đó nhiều nhà máy đang hoạt động tự phát.
Kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh là giao cho một cơ quan chuyên môn chủ trì phối hợp với các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Để tiến hành kiểm tra, rà soát các cơ sở giam trên.
Địa bàn. Đồng thời thì đề xuất Ủy ban nhân dân cấp huyện là tiến hành kiểm tra, kiểm soát về cái quản lý trên địa bàn để xử lý các cái quy định, các cái vi phạm của các cái doanh nghiệp.
Những nhà máy chế biến dăm gỗ hoạt động trái phép không chỉ gây thất thu thuế cho nhà nước.
Mà còn phát sinh các vấn đề như quyền lợi người lao động không được bảo đảm, nguy cơ cháy nổ và ô nhiễm môi trường.
Tỉnh ủy Quảng Trị vừa có công văn yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị rà soát hoạt động các nhà máy chế biến dăm gỗ trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các đơn vị vi phạm.
Tuy nhiên thực trạng trên đến nay vẫn chưa được xử lý rứt điểm.